Xin kính chào quý vị khán giả, mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin từ Quảng Ngãi. Dùng búa đánh chết vợ, Võ Đình Thiện, 56 tuổi, trú xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi tạm giữ hình sự. Tại cơ quan điều tra, Võ Đình Thiện khai nhận khoảng 22 giờ tối ngày 4 tháng 10, đối tượng đang ngủ thì tỉnh giấc đi vệ sinh, lúc này thấy vợ là bà Hồ Thị Thùy đang ngồi phòng khách cầm điện thoại di động. Bực tức do ghen tuông, Võ Đình Thiện lấy búa đập vào đầu vợ rồi vào buồng ngủ. Một lúc sau.
Con trai ruột phát hiện mẹ bị thương đã gọi hàng xóm đưa đi cấp cứu. Do vết thương nặng vỡ hộp sọ, bà Hồ Thị Thùy đã tử vong sau đó. Được biết Võ Đình Thiện thường uống rượu và gây gổ với vợ. Nhiều năm qua, bà Hồ Thị Thùy mua bán ve chai ở thành phố Hồ Chí Minh, vừa qua về thăm gia đình.
Công nghệ, hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức ngày càng tinh vi.
Với nhiều lý do được đưa ra vì nhu cầu công việc, sự tiến thân, lợi ích cá nhân.
Mà không ít người bất chấp quy định cấm vẫn đi làm các tài liệu giả.
Như bằng cấp, giấy phép kinh doanh, hợp đồng giao dịch.
Những vụ việc được công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm sáng tỏ trong thời gian qua.
Đã cho thấy sự quyết tâm của lực lượng chức năng trong phát hiện và ngăn ngừa các hành vi làm giả nói trên.
Đây là ba đối tượng gồm Phạm Văn Đoàn, Phạm Hoài Thanh và Nguyễn Tấn Linh.
Cùng chú thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an quận Thanh Khê bắt giữ ngay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ gần 400 văn bằng tài liệu giả các loại, 4 thẻ ATM, 41 con dấu tròn, 200 phôi giấy các loại.
Và một số dụng cụ để sản xuất tài liệu giả.
Mình nghĩ đơn giản là như kiểu mình mua món đồ và bán chênh lệch thôi.
Chứ mình không nghĩ là nó gây hậu quả nghiêm trọng như bây giờ.
Vì lúc đấy mình cũng chỉ vì kiếm tiền 100-200 ngàn, xong rồi mình lao vào rồi mình dần dần dần mình lao vào mình không kiểm soát được.
Thông qua mạng xã hội Zalo, Facebook, các đối tượng đã thu hút được một lượng lớn khách hàng có nhu cầu làm giấy tờ giả.
Còn đây là hai đối tượng Trần Ngọc Trinh, chú thành phố Đà Nẵng và Trần Đình Pháp, quê tỉnh Đắk Nông.
Bị đội hình sự công an quận Thanh Khê bắt giữ khi cấu kết với nhau đứng ra nhận làm văn bản, tài liệu giả.
Của các cơ quan nhà nước cho người có nhu cầu.
Tại nơi Trinh làm việc, công an quận Thanh Khê thu giữ hai máy tính, một máy in màu.
Bên trong có nhiều file con dấu của 121 cơ quan tổ chức.
Chủ yếu tại thành phố Đà Nẵng. Cứ mỗi giao dịch thành công, các đối tượng thu lợi được khoảng 2 triệu đồng.
Em làm cái này là từ đầu năm 2020 tới giờ.
Còn họ yêu cầu em làm cái giấy xác nhận thì em không biết. Bên.
Họ làm được hay không, em phải hỏi qua họ trước rồi em mới nhận.
Trên thực tế, việc sử dụng con dấu tài liệu, giấy tờ giả.
Để lừa đảo cơ quan tổ chức hoặc công dân gây thiệt hại rất lớn.
Thậm chí có trường hợp gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Nhất là đối với các giao dịch mua bán nhà đất hay giả danh các cơ quan tư pháp.
Buộc bị hại phải cung cấp số tài khoản ngân hàng để kiểm tra.
Đề nghị người dân là nâng cao cảnh giác.
Thứ nhất là trong việc mua bán bất động sản.
Liên quan đến cái việc giao dịch đất có sổ đỏ và chứng minh nhân dân.
Mà dễ bị các đối tượng làm giả.
Thứ hai là đề nghị người dân nâng cao cảnh giác.
Đối tượng sử dụng các cái lệnh.
Các cái giấy triệu tập của các cơ quan tổ chức.
Được làm giả để dùng cái đó để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Hệ lụy của việc làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Luôn nằm ngoài sức tưởng tượng.
Không để tội phạm này có cơ hội vươn voi bạch tuộc.
Thì đòi hỏi mỗi người dân cần ý thức hơn.
Không tiếp tay, dung túng.
Từ đó tránh được những bẫy lừa do giấy tờ con dấu giả tạo ra.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, Việt Nam không có thêm ca mắc mới.
Tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam có tổng cộng 691 ca mắc COVID-19.
Do lây nhiễm trong nước.
Việt Nam đã bước sang ngày thứ 34.
Không ghi nhận ca bệnh ngoài cộng đồng.
Việt Nam đã chữa khỏi 1.022 bệnh nhân.
Trên tổng số 1.097 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong khi đó, chiều ngày hôm qua năm tháng 10.
Ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Hà Nội CDC xác nhận thông tin.
Trên địa bàn thành phố có một trường hợp được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi sang tới Nhật Bản.
Nam thanh niên 23 tuổi có địa chỉ tại huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Khởi hành từ Việt Nam đi Nhật Bản trên chuyến bay NH vào ngày 30 tháng.
Khi máy bay hạ cánh tại sân bay Narita của Nhật Bản.
Nam thanh niên này có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 bằng test nhanh.
Trong khi đó tại Hải Phòng, Sở Y tế thành phố Hải Phòng đã phối hợp.
Với liên ngành phong tỏa tầng 5 khách sạn.
Royal Parks trên đường Võ Nguyên Giáp, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Cách ly 162 trường hợp F1 liên quan đến trường hợp người Nhật nghi nhiễm COVID-19.
Ca nghi nhiễm sinh năm 1987, quốc tịch Nhật Bản, làm tại công ty Kyocera Việt Nam.
Thuộc một khu công nghiệp ở huyện Thủy Nguyên.
Hiện người này đang lưu trú tại khách sạn Rogan Park.
Lực lượng chức năng xác định có 18 người Việt Nam và 13 người mang quốc tịch Nhật Bản.
Làm việc tại khu công nghiệp tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm covid mười chín.

Gần nhất trước khi người này trở về Nhật Bản.
Sở Y tế Hải Phòng cũng đã giả soát, xác định được 162 trường hợp F1.
Hiện tại đang được cách ly tại nhà, nơi cư trú.
Và đã lấy 125 mẫu xét nghiệm gửi về Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố làm xét nghiệm.
Trung tâm y tế các quận, huyện đang tiếp tục điều tra, giả soát các trường hợp F2.